Cứ mỗi độ Tết đến xuân về, Hội Bảo trợ người tàn tật trẻ mồ côi tỉnh Hải Dương lại nỗ lực vận động tài trợ.
Góp phần mang đến một cái Tết ấm áp đầy đủ hơn cho người khuyết tật.
Với phương châm Tết đến với mọi người mọi nhà và thực hiện phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau, ngay từ đầu năm, Hội Bảo trợ người tàn tật trẻ mồ côi tỉnh Hải Dương.
Đã lên kế hoạch gửi thư cho các đơn vị, các nhà hảo tâm để vận động nguồn lực xã hội.
Mang Tết đến với người tàn tật, trẻ mồ côi trên địa bàn tỉnh.
Tôi cảm thấy rất là vui. Hôm nay xuân về, Hội Bảo trợ người tàn tật, trẻ mồ côi.
Đã về cơ sở tặng quà cho những người khuyết tật.
Với một cái mục đích là làm thế nào mà huy động được một cái nguồn lực cao nhất.
Từ các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm về hàng quà và tiền.
Để hỗ trợ cho những người khuyết tật để có một cái điều kiện tốt hơn để đón xuân năm mới.
Những món quà ý nghĩa không chỉ thể hiện sự quan tâm chia sẻ của chính quyền.
Và các tấm lòng hảo tâm đối với những mảnh đời bất hạnh.
Mà còn góp phần chia sẻ để người khuyết tật vươn lên trong cuộc sống.